Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến Moscow.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Tổng thống Vladimir Putin.
Moscow một ngày nắng đẹp, cờ Việt Nam và Liên bang Nga tung bay trong nắng vàng rực rỡ.
Đội danh dự và những chiến sĩ tiêu binh, hàng trăm cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Kiều bào và lưu học sinh Việt Nam cùng những người bạn Nga yêu mến Việt Nam.
Trong những trang phục đẹp nhất chờ đón Chủ tịch nước, phu nhân và các vị khách quý Việt Nam.
Phó Thủ tướng Liên bang Nga Igor Morgulov và các quan chức cấp cao Nga đã ra tận chân cầu thang máy bay.
Đón Chủ tịch nước ta và đoàn cấp cao nhà nước Việt Nam.
Liên bang Nga đã dành cho Việt Nam những nghi lễ cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Đài Bắc rền vang, quân nhạc cử quốc ca hai nước.
Là chuyến thăm đầu tiên trên cương vị chủ tịch nước.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Chủ tịch nước lần này.
Nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Từng trải qua gần 7 thập kỷ với Liên Xô cũ và 23 năm Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao với Liên bang Nga.
Chuyến thăm làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Hiện thực hóa những cam kết giữa hai nhà nước, tăng cường sự hiểu biết, tin cậy.
Và thúc đẩy các lĩnh vực tiềm năng tương xứng với quan hệ chính trị của một mối quan hệ đặc biệt.
Được thử thách qua thời gian, ấm áp và trong sáng.
Chuyến thăm cũng là mốc son mới của quan hệ Việt Nam.
Liên bang Nga, thực sự là xung lực hướng tới tương lai đầy triển vọng và tươi sáng.